Ngày 2 tháng 10, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khánh thành cầu Tình Húc vượt sông Lô.
đây là công trình trọng điểm chào mừng đại hội đảng bộ tỉnh lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Cầu Tình Húc được thi công vào đầu tháng 12 năm 2017 do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Tuyên Quang làm chủ đầu tư.
Đường tỉnh. Cầu Tình Húc là dự án trọng điểm của tỉnh Tuyên Quang, kết nối giao thông giữa quốc lộ 2 với quốc lộ 37.
Nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, tăng cường cơ sở hạ tầng, tạo điểm nhấn về cảnh quan kiến trúc cho thành phố Tuyên Quang.
Thúc đẩy phát triển đô thị du lịch, từng bước hoàn chỉnh mạng lưới giao thông theo quy hoạch của tỉnh Tuyên Quang đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.